Ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nhóm người Trung Quốc.
Giả danh công an Trung Quốc lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Qua kiểm tra hành chính căn nhà ở địa chỉ 251 Võ Văn Hát, phường Long Trường, quận 9.
Công an phát hiện 20 đối tượng người Trung Quốc, trong đó có 8 đối tượng người Đài Loan.
Cùng số tang vật gồm 221 tờ tài liệu chứa nội dung kịch bản giả danh công an Trung Quốc để lừa đảo.
Hai bản sao giả mạo giấy chứng nhận công an Trung Quốc, 26 máy tính bảng iPad, 46 điện thoại di động.
6 máy tính xách tay và nhiều thiết bị công nghệ phát Wi-Fi, Decom 4G, bộ đàm liên lạc.
Bước đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn bố trí các tấm đệm mút lớn xung quanh khu vách tường của căn hộ để cách âm.
Phục vụ quá trình thực hiện hành vi giả danh cơ quan nhà nước để lừa đảo.
Cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm, xử lý theo quy định pháp luật.